Xin chào quý vị và các bạn.
Trong chiều tối đêm nay và ngày mai.
Do ảnh hưởng của rãnh áp thấp có trục đi qua Bắc Bộ.
Kết hợp với hội tụ gió.
Nên khu vực Bắc Bộ tiếp tục có mưa rào và rông ở trên diện rộng.
Cục bộ có thể xảy ra mưa vừa mưa to.
Trong cơn rông cần đề phòng với tố lốc và gió giật mạnh.
Ngày có nắng gián đoạn với nhiệt độ cao nhất là 31 ba mươi bốn độ.
Đến với khu vực Trung Bộ.
Cũng do tác động của rãnh áp thấp có trục qua Bắc Bộ.
Kết hợp với gió đông từ áp cao cận nhiệt đới.
Nên tiếp tục sẽ có mưa rông ở trên diện rộng.
Riêng tại Thanh Hóa sẽ có mưa vừa, mưa to.
Thời gian mưa chủ yếu xảy ra vào sáng sớm, chiều tối và đêm.
Vào ban ngày mưa giảm, có lúc trời hửng nắng.
Nhiệt độ ban trưa phổ biến ở mức là 31 ba mươi bốn độ.
Riêng một số nơi ở vùng núi phía Tây.
Nhiệt độ ban trưa có thể xấp xỉ 35 độ.
Với khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ.
Do ảnh hưởng của gió mùa Tây Nam có cường độ trung bình.
Nên trong 24 giờ tới.
Tiếp tục có mưa rông ở trên diện rộng.
Và chiều tối, cục bộ có thể xảy ra mưa vừa, mưa to và rông.
Ban ngày mưa giảm, có nắng gián đoạn.
Với nhiệt độ cao nhất phổ biến từ 29 đến 32 độ.
Tại khu vực Tây Nguyên và 31 ba mươi bốn độ ở khu vực Nam Bộ.
Trên biển trong chiều tối đêm nay.
Mưa rông tiếp tục xảy ra nhiều nơi.
Tại khu vực giữa và Nam Biển Đông.
Bao gồm quần đảo Trường Sa.
Sau đó sang ngày mùng 1 mưa giảm hơn.
Ở khu vực Nam Biển Đông.
Mưa rào và rông xảy ra ở khu vực Bắc và giữa Biển Đông.
Bao gồm quần đảo Hoàng Sa. Gió trên các vùng biển này phổ biến.
Ở mức là cấp 4 và cấp 5.
Nhiệt độ hai quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa.
Đều ở mức 27 ba mươi hai độ.
Khu vực Hà Nội.
Đêm và sáng có mưa rào và rông.
Ngày mưa giảm có nắng.
Cần đề phòng lốc xét và gió giật mạnh trong cơn rông.